Mỏ vàng Háng Trợ trên đỉnh núi Bò Tót thuộc xã Phì Nhừ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Được phát giác và manh nha các hoạt động khai thác vàng chui từ năm 2005 đến năm hai nghìn mười.
Công ty cổ phần công nghiệp Molygen Việt Nam được Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên phê duyệt phương án khai thác vàng lộ thiên.
Vào năm 2016, công ty này phá sản, bỏ lại hàng loạt các mối nguy hại môi trường tại khu vực mỏ vàng này.
Thế nhưng người dân các tỉnh Tây Bắc vẫn kéo nhau về đây khai thác vàng chui.
Kéo theo nhiều hệ lụy phức tạp khiến công tác quản lý của lực lượng chức năng và chính quyền địa phương gặp khó khăn.
Phản ánh sau đây sẽ làm rõ vấn đề này.
Gần 50 hecta diện tích mỏ vàng Háng Trợ trên đỉnh núi Bò Tót giờ là cảnh tan hoang.
Đây là một địa điểm khai thác vàng nằm trong khe hẻm dưới vách núi dựng đứng.
Lý do ba người đàn ông này thay nhau đào bới đục đẽo tại đây là vì họ đã từng làm việc cho công ty Molygen.
Họ biết rõ sẽ chỉ cần khoảng 2 tháng để tiếp cận được đường hầm cũ.
Dài hàng trăm mét nằm sâu dưới lòng đất. Xảy ra tai nạn nhiều lắm rồi đấy. Nó mà hoàn cảnh khó khăn thì có tiền tiêu thì cũng cố làm thôi. Không có cái gì làm thì.
Năm 2018, tại khu vực mỏ vàng này đã có hai trường hợp tử vong do đá lăn.
Nhưng do sức hút của vàng, bất chấp nguy hiểm, cứ đến mùa mưa.
Người dân địa phương, ngoại tỉnh.
Lại ồ ạt lên đây khai thác vàng chui. Ngoài cái xây dựng kế hoạch ra thì chúng tôi đã bố trí một tổ.
Trực tiếp làm công tác ở trên địa bàn, cắm ở địa bàn Phìn Nhừ để làm đảm bảo cái tình hình về trật tự an toàn xã hội. Trước vấn nạn khai thác vàng chui, huyện Điện Biên Đông đã thực hiện rất nhiều biện pháp.
Nhằm quản lý khu vực mỏ vàng.
Tuy nhiên, phương án khả thi nhất vẫn là dự án phải đóng cửa mỏ vàng.
Với kinh phí hơn 4 tỷ đồng nhưng vẫn còn nằm trên giấy tờ.
Để quản lý chặt chẽ, không để nhân dân tiếp tục khai thác.
Và chờ đợi cái tỉnh để thực hiện cái việc mà tổ chức thực hiện đóng cửa mỏ.
Thế nhưng từ đó đến bây giờ thì cũng chưa thấy triển khai thực hiện cái này.
Vấn đề nếu cứ để treo thế này thì cái mỏ vàng đó.
Vấn đề quản lý sẽ rất gặp nhiều khó khăn.
Đóng cửa mỏ vàng, cải tạo, san gạt, trồng cây xanh nhằm phục hồi môi trường khu vực mỏ vàng. Đồng.
Thời có những đánh giá quan trắc, phân tích mẫu đất, nước khu vực dưới hạ lưu.
Nhằm đưa ra giải pháp phòng chống bệnh tật, ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Là những công việc cấp thiết đòi hỏi Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên, các cấp ngành liên quan cần vào cuộc nhanh chóng.